Theo thông tin từ Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 11.
Thiếu tá Trần Văn Vang, cán bộ Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ Bộ Công an.
Người bị xe mô tô vi phạm luật giao thông đường bộ đâm trọng thương trong khi đang làm nhiệm vụ.
Tại km số 66, quốc lộ mới, đoạn tránh thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã tử vong.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát của Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ Bộ Công an.
Đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 3 mới, đoạn tránh thành phố Thái Nguyên.
Thì phát hiện xe mô tô 20E1 26609 đi vào đường cấm xe mô tô lưu hành.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe, người điều khiển xe mô tô không chấp hành.
Và còn lao thẳng vào cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Hậu quả thiếu tá Trần Văn Vang bị thương nặng, sau đó được đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên. Mặc dù đã được các bác sĩ tận tình cứu chữa.
Nhưng do vết thương quá nặng nên thiếu tá Trần Văn Vang đã tử vong.
Người điều khiển xe mô tô cũng bị thương và đang được cấp cứu tại Bệnh viện A Thái Nguyên.